Sau hơn một tuần, luật phòng chống tác hại rượu bia có hiệu lực thi hành.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã đẩy mạnh tuyên truyền và quyết liệt xử lý các vi phạm.
Nhất là trường hợp có nồng độ cồn.
Nhờ đó, tình hình vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố đã có những dấu hiệu khả quan.
Trường hợp uống rượu bia vi phạm luật giao thông có chiều hướng giảm.
Vào buổi tối, trên các tuyến đường trung tâm, cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với lực lượng chức năng trên địa bàn.
Liên tục kiểm tra nồng độ cồn của hầu hết các phương tiện kể cả ô tô và xe máy.
Hầu hết các chủ phương tiện đều chấp hành nghiêm túc hiệu lệnh của cảnh sát giao thông.
Tuân thủ việc kiểm tra nồng độ cồn.
Hầu như là tất cả phương tiện ô tô người ta chấp hành rất tốt.
Mô tô người ta chấp hành rất tốt.
Ngày 6 thì kiểm tra 147 trường hợp nhưng mà chỉ phát hiện được hai xe mô tô.
Với một xe ô tô thôi, chứ còn hầu như là dân người ta họ thực hiện về cái điều khiển phương tiện không dùng bia rượu.
Hầu như là người ta chấp hành, ý thức người ta cũng nâng cao tốt.
Còn tại phòng cấp cứu của khoa khám bệnh Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Theo các bác sĩ ở đây cho biết, trong những ngày đầu năm 2000.
Số ca nhập viện cấp cứu đã giảm tương đối so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Và giảm hẳn so với thời điểm khi Nghị định 100 chưa có hiệu lực thi hành.
Từ khi có Nghị định 100 của Chính phủ về quy định về các cái tác hại của rượu bia.
Thì ta thấy rằng cái số lượng bệnh nhân mà bị tai nạn giao thông mà có sử dụng rượu bia có giảm xuống.
Thì mình tính cơ bản là từ ta nói vào ngày 1 tháng 1 năm 2019 thì số lượng bệnh nhân bị tai nạn giao thông.
Mà có sử dụng rượu bia rất là cao mà số lượng khoảng 54 trường hợp trên một ngày.
Mà sau khi có nghị định 100 thì số lượng giảm xuống còn khoảng trên 40 trường hợp một ngày.
Trong đó chỉ có 8 trường hợp chấn thương sọ não thôi.
Trong thời gian tới.
Bên cạnh việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về luật phòng chống tác hại của bia rượu.
Để người dân trên địa bàn nâng cao ý thức chấp hành.
Các cơ quan chức năng cùng lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục tăng cường kiểm soát và kiên quyết xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Nhất là hành vi có nồng độ cồn nhưng vẫn điều khiển phương tiện giao thông.